Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa tuyên phạt án tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Nhất Linh, 32 tuổi, ở quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng.
Về tội mua bán trái phép số lượng lớn ma túy.
Thời gian thụ án tại trại giam Bình Điền, Linh quen bạn tù tên là Bi, chưa rõ lai lịch.
Khi ra tù, cả hai móc nối buôn bán ma túy.
Tháng 3 năm 2021, Bi giao cho Linh cất giấu 0,5 kg ketamin.
Viên thuốc lắc, 2 kg ma túy đá và 200 viên hồng phiến.
Bì thưởng trước cho Linh 16 triệu đồng.
Để giấu ma túy, Linh chia nhỏ và mang vào giấu tại các hốc núi trên đèo Hải Vân.
Nơi Linh nuôi chó giữ cảnh giới.
Ngày 12 tháng 3, khi Linh vừa lấy một số lượng ma túy cực lớn từ xe khách Bắc Nam.
Ném ở gốc cây ven đường thì bất ngờ bị công an quận Liên Triểu bắt quả tang.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Bắt giữ Phạm Văn Bính, 25 tuổi, về hành vi giết người khi đang lẫn trốn.
Tại xã Thiền Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Trước đó ngày 11 tháng 9, Công an tỉnh Đắk Lắk liên hệ Công an huyện Vĩnh Cửu.
Đề nghị phối hợp hỗ trợ truy tìm bắt giữ Phạm Văn Bính.
Theo lệnh bắt của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Do trước đó, Bính đã có hành vi giết người rồi bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Mới đây, công an huyện Vĩnh Cửu đã cử lực lượng trinh sát nhiều kinh nghiệm.
Phối hợp cùng tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắc khẩn trương tiếp cận.
Bất ngờ khống chế bắt gọn đối tượng Bính đang thuê trọ ở ấp Ông Hường.
Xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu để bàn giao công an tỉnh Đắk Lắc.
Di lý về địa phương xử lý theo quy định.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke Hương Lan ở thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Do Lê Xuân Đông sinh năm 1969 ở thôn Tử Cầu, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ làm chủ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp.
Với công an xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ đã phát hiện bắt giữ hơn 40 đối tượng.
Tụ tập hát karaoke trong mùa dịch.
Tại thời điểm này, lực lượng công an đã phát hiện 41 đối tượng gồm 21 nam và 20 nữ.
Đang tổ chức hát có mặt tại quán karaoke trên.
Riêng tại phòng 2B tầng 2 có 8 đối tượng đang hát có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ một gói tinh thể màu trắng.
Và hai mảnh viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Qua giám định xác định vật chứng trên là ma túy.
Test nhanh có 17 trên 41 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Hưng Yên.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt quả tang.
Một đối tượng tàng trữ gần 3.000 viên nén nghi ma túy dạng hồng phiến.
Đó là Thái Khắc Tú sinh năm 1990, trú tại thành phố Đông Hà, Quảng Trị.
Trước đó vào lúc 13 h 20 phút ngày 6 tháng 9 tại thôn Thượng An 2, xã Phong An, huyện Phong Điền.
Tổ công tác thuộc công an huyện Phong Điền đã bắt quả tang Tú cất giữ trong túi áo khoác.
Một gói được cuộn bên ngoài bằng keo đen, bên trong có chứa 16 túi ni lông.
Gồm khoảng 3 viên nén hình trụ màu hồng và màu xanh.
Theo khối lượng cho biết, số viên nén này là ma túy dạng hồng phiến.
Tú là đối tượng từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vừa ra tù được 4 tháng thì tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai vừa khống chế thành công và bắt giữ hai đối tượng say rượu.
Hung hăng gây thương tích cho lực lượng thi hành công vụ.
Trước đó, tại cơ sở trọ ở ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Do Trần Thị Phương, 39 tuổi quản lý, có một số thanh niên tổ chức nhậu gây mất an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến nhắc nhở, hai đối tượng Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ.
Tuổi đã lớn tiếng thách thức, có hành động hung hăng gây thương tích cho các chiến sĩ công an.
Được biết, đối tượng Lê Hoàng Tân có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Thưa quý vị, mặc dù đã được các ngành chức năng tích cực tuyên truyền.
Phổ biến về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng viễn thông, mạng xã hội.
Nhưng vẫn còn không ít người dân nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có vụ bị hại đã mất hàng tỷ đồng.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra hơn 60 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng viễn thông.
Mạng xã hội với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 6,5 tỷ đồng.
Phản ánh sau của phóng viên INTV tại Thái Nguyên. Vào ngày 12 tháng 5 có cuộc điện thoại gọi đến cho tôi nói là hai ba người xưng danh là trung úy rồi đại úy ở đường dây của công an thành phố Hồ Chí Minh điện cho tôi.
Sau đấy là hắn mới nói tôi là khi điều tra thì cái tên tuổi của tôi đang có liên quan đến cái đường dây phạm tội.
Là bên ban chuyên án của Bộ Công an này đang muốn là của công an là đang muốn là bây giờ chỉ đóng băng cái tài khoản này của chị để điều tra xem là cái số tiền của chị hiện tại đứng tên đấy là có liên quan đến đường dây rửa tiền hay không.
Thế thì hắn mới nói như vậy thì tôi cũng nghi ngờ, thì tôi cũng có hỏi là thế bây giờ đóng băng thì như nào?
Thì hắn nói là bây giờ chị đi tất toán hết những quyển sổ tiết kiệm này và gửi vào chính tên tài khoản cá nhân của tôi chứ không phải bất kỳ một người nào khác cả.
Thì khi tôi đi tất toán xong thì tôi gửi vào tên tài khoản cá nhân của tôi, thì vào ngày 18 tháng 5 thì tôi thấy có một chút nóng ruột, tôi thấy có một chút gì nghi ngờ.
Tôi ra ngân hàng tôi hỏi về cái tài khoản cá nhân của tôi hiện tại tiền bao nhiêu thì coi như còn lại là số lượng chỉ còn có 700.000 tiền ở trong ngân hàng.
Còn lại tất cả cái số tiền mà tôi gửi vào là 1 tỷ 625 triệu, coi như là đã mất trắng không còn nữa.
Đó chỉ là một trong nhiều nạn nhân bị đối tượng giả danh cán bộ công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại trong thời gian vừa qua.
Điểm chung trong các vụ án là các đối tượng mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án, gọi điện thoại cho bị hại, thông báo về việc vi phạm pháp luật hoặc liên quan đến vụ án.
Sau đó, các đối tượng yêu cầu các bị hại chuyển tiền vào tài khoản của chúng để làm căn cứ chứng minh bản thân không liên quan đến vụ án.
Có những vụ, các đối tượng còn thông báo cho bị hại có lệnh bắt, lệnh tạm giam, cung cấp đường link độc hại và yêu cầu nạn nhân sử dụng điện thoại di động truy cập vào đường link trên.
Đường link này là phần mềm độc hại. Khi truy cập, người dùng sẽ bị đánh cắp thông tin cá nhân, mã OTP, mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Còn đây là nạn nhân của vụ lừa đảo thông qua hình thức nhận quà từ nước ngoài chuyển về.
Cũng giống như nhiều vụ lừa đảo trước đó đã xảy ra, thông qua mạng xã hội Facebook, người phụ nữ này đã đồng ý kết bạn với một người tự xưng đang sinh sống tại Mỹ.
Sau thời gian trò chuyện, đối tượng ngỏ ý muốn tặng nạn nhân một gói quà có giá trị.
Khi được nhân viên công ty chuyển hàng quốc tế thông báo để hoàn tất thủ tục nhận quà, người nhận phải chuyển 16 triệu đồng vào tài khoản mà họ đưa ra.
Lúc bấy giờ là nộp 16 triệu. Gọi điện cho liên tục.
Bây giờ là cái phát hiện ra là cái số tiền, số quà là số ấy là nó rất nhiều tiền.
Chị phải nộp thêm bao nhiêu tiền? 45 triệu nữa.
Thì là chúng em mới mang cái tiền đấy, mang được cái gói quà đấy ra giả cho chị.
Càng ngày là nó cứ càng càng càng bắt gửi rất là nhiều.
Thế thì khi đã gửi một lần rồi thì gửi đến lần thứ hai rồi, gửi đến lần thứ ba rồi.
Thế xong nó lại nói là phí trông kho với lại phí coi như là rửa tiền với lại.
Nghĩa là cứ mỗi một lần mà để có nêu ra một cái lý do gì đấy thì là đều phải bắt chị phải nộp tiền vào đấy.
Thế đâm ra là chị cứ chỉ.
Sợ là mất những cái khoản tiền trước thôi.
Chị gửi tổng này như 7 lần, tổng số tiền là chị đã phải gửi thì là 1 tỷ 037 triệu.
Đáng chú ý ở thủ đoạn này, các đối tượng không bao giờ yêu cầu chuyển ngay một số tiền lớn mà chuyển thành nhiều lần với số tiền tăng dần.
Nạn nhân khi đã rơi vào mê trận thì không còn đủ sáng suốt để nhận ra.
Bỏ cuộc thì sợ mất số tiền trước, sợ mất quà.
Vậy nên hầu hết các bị hại đều chuyển tiền nhiều lần cho các đối tượng đến khi không còn khả năng hoặc phát hiện bị lừa mới ra cơ quan công an trình báo.
Khi thực hiện các cái giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng, tài khoản cá nhân trên mạng xã hội thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi phát hiện tài khoản của mình, ngân hàng của mình bị truy cập trái phép thì báo ngay cho ngân hàng qua các cái đường dây nóng hoặc thực hiện các cái thao tác quên mật khẩu.
Để chặn khóa không cho đối tượng tiếp tục truy cập trái phép vào tài khoản ngân hàng của mình.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có cái yêu cầu làm việc với người dân thì sẽ gặp trực tiếp, không liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.
Tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng xã hội không còn là mới, tuy nhiên thủ đoạn của chúng ngày càng tinh vi hơn.
Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần.

do vậy cơ quan công an đề nghị người dân cần đề cao tinh thần cảnh sát tự phòng ngừa tự bảo vệ tài sản của mình tích cực tố xác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các hành vi phạm tội
Có như vậy mới kịp thời ngăn chặn và không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành triệu tập làm việc một trường hợp vì hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin bịa đặt về chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó, người này đã dùng Facebook đăng tải lên trang cá nhân thông tin bịa đặt về chỉ thị 16. Sau khi thông tin trên được đăng tải, đã có nhiều người vào bình luận với những ý kiến hoài nghi.
Vào cuộc xác minh, lực lượng chức năng xác định đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình, đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Bảy đối tượng đang sử dụng ma túy tổng hợp đã bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ phát hiện, bắt giữ tại nhà nghỉ Nữ Hoàng thuộc khu 7, thị trấn Hưng Hóa, huyện Tam Nông.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 1/2 viên nén màu xanh, 19 túi ni lông có dính chất bột màu trắng, tiến hành dùng que thử test nhanh, xác định 15 trên 17 đối tượng dương tính với ma túy. Khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận.
Số vật chứng trên là ketamin và thuốc lắc do Nguyễn Ngọc Sang mua về và tổ chức cho cả nhóm cùng sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng vừa bắt quả tang đối tượng Dương Đức Quyết, sinh năm 1985, trú tại tổ dân phố 3, thị trấn Thông Nông.
Vào lúc 13 h 45 phút ngày bảy tháng 9.
Tổ công tác công an huyện Hà Quảng đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ dân phố 3, thị trấn Thông Nông, phát hiện đối tượng Dương Đức Quyết đi xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện Quyết đang nắm một gói nhỏ bằng túi ni lông, bột màu trắng nghi là heroin có trọng lượng 17,6 gram.
Qua khám xét, Quyết khai nhận là heroin vừa mua ở khu vực km 5 phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng với giá 16 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hà Quảng đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo nhận định của cơ quan công an thì tội phạm ma túy sẽ không dừng hoạt động ngay trong thời điểm mà các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Chúng sẽ tìm mọi thủ đoạn để tiếp tục mua bán, giao dịch ma túy.
Tại địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, từ công tác chủ động nắm tình hình, nắm đối tượng, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện ngăn chặn các đối tượng.
Đã sử dụng giấy đi đường, giấy đi chợ để giao dịch mua bán ma túy.
Với tờ phiếu đi chợ này, đối tượng Lê Thị Thu Hương sinh năm 1977, trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội đã sử dụng để ra đường đi giao dịch ma túy trong lúc Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an quận Ba Đình đã bắt quả tang đối tượng Hương.
Mang ma túy đi giao tại khu vực nhà máy nước Yên Phụ, 4 gói heroin được Hương chia nhỏ giấu trong áo ngực.
Cùng thời gian này, đối tượng Hoàng Thị Hồng Hương, sinh năm 1972, trú tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, cũng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ba Đình bắt quả tang.
Khi đang giao dịch ma túy tổng hợp cho một người phụ nữ chưa rõ lai lịch với mục đích để tổ chức sinh nhật.

Mua đồ ăn thức uống cho con cái. Tình hình dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp, Hà Nội và một số địa phương phải thực hiện giãn cách xã hội. Thế nhưng, tội phạm ma túy vẫn tìm mọi cách để hoạt động.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nắm tình hình, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, không để tội phạm lợi dụng hoạt động.
trong các diễn biến phức tạp hà nội và một số địa phương phải thực hiện giãn cách xã hội áp dụng các biện pháp nghiệp vụ không để tội phạm lợi dụng các biện pháp nghiệp vụ không để tội phạm lợi dụng các biện pháp nghiệp vụ không để tội phạm lợi dụng các biện pháp nghiệp vụ không để tội phạm lợi dụng các biện pháp nghiệp vụ không để tội phạm lợi dụng các biện pháp nghiệp vụ không để tội phạm lợi dụng các biện pháp nghiệp vụ không để tội phạm lợi dụng các biện pháp nghiệp vụ
Để vận chuyển ma túy, trà trộn vào các mặt hàng nông sản để đưa đi tiêu thụ từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Việc đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy đã thể hiện sự quyết tâm của lực lượng công an thủ đô.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ kép, tích cực trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Hà Tĩnh đã chủ động tăng cường kiểm soát nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan dịch bệnh.
Ảnh hưởng tới sức khỏe và cuộc sống của người dân.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng thực hiện nhiệm vụ kiểm soát.
Tại các chốt phòng chống dịch covid 19 trên địa bàn.
Cũng như thực hiện các giải pháp để hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các hoạt động sản xuất kinh doanh, lưu thông hàng hóa của các doanh nghiệp.
Khi đi qua, đi vào địa bàn.
Anh Nguyễn Xuân Hà là lái xe vận chuyển vật liệu xây dựng tuyến Quảng Bình Hà Tĩnh.
Gần như ngày nào trong tuần, anh Hà cũng lưu thông qua địa bàn Hà Tĩnh rất nhiều lần.
Tuy vật liệu xây dựng không phải là mặt hàng thiết yếu.
Nhưng có đầy đủ các giấy tờ kiểm dịch theo quy định.
Nên khi đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Anh đều được các lực lượng chức năng ở đây tạo điều kiện kiểm tra nhanh.
Để việc vận chuyển hàng hóa của anh được diễn ra thuận lợi.
Với phương châm đảm bảo an toàn kiểm soát dịch bệnh.
Nhưng không gây phiền hà, rắc rối cho người dân và phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là tránh dẫn tới tình trạng ùn ứ hàng hóa, ùn tắc giao thông.
Tại chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín trên tuyến quốc lộ 1A.
Địa phận xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh.
Đã triển khai thực hiện công tác kiểm tra nhanh gọn cho người dân và phương tiện, hàng hóa.
Khi lưu thông qua chốt để đi vào và đi qua địa bàn Hà Tĩnh. Vận chuyển cát ở Quảng Bình.
Điều kiện linh hoạt nhanh nhẹn xe đi qua xe chạy gạt trong bên.
Chỗ mặt hàng thiết yếu bên ở chốt lòng.
Tạo điều kiện cho xe đi qua đảm bảo an toàn, nhanh gọn.
Tôi chạy từ Lâm Đồng ra Nam Định. Tôi đi qua rất nhiều các tỉnh.
Bây giờ tôi đi qua địa bàn Hà Tĩnh thì các lực lượng chức năng rất linh hoạt.
Để kiểm tra giấy tờ nhanh chóng cho xe tôi lưu thông nhanh chóng ạ.
Để đảm bảo hiệu quả trong công tác kiểm soát dịch bệnh.
Tất cả các phương tiện khi đi qua chốt kiểm dịch đều phải dừng lại.
Để khai báo y tế và kiểm tra các điều kiện để đi qua, đi vào địa bàn.
Nếu phương tiện vận chuyển hàng hóa có thẻ nhận diện luồng xanh thì được đi ngay.
Còn những phương tiện không thuộc trường hợp luồng xanh thì vẫn được tạo điều kiện lưu thông qua chốt.
Nếu như các lái xe và người ngồi trên phương tiện đảm bảo đủ các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Đối với những phương tiện nằm trong luồng xanh.
Quy định của Thủ tướng Chính phủ thì kiểm tra nơi đến, nơi đi.
Còn tại trạm thì chỉ có quẹt mã QR xong sau đó.
Phương tiện tiếp tục lên đường, không gây khó khăn cho doanh nghiệp và phương tiện.
Ùn tắc tại đây. Thứ hai, nếu những trường hợp trả hàng hoặc bốc hàng ở tại địa bàn tỉnh.
Thì phải khai báo y tế đầy đủ để sau này cho làm tốt cho công tác phòng chống dịch.
Để kiểm soát phòng chống hiệu quả dịch bệnh lây lan.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch trên các tuyến giao thông huyết mạch tại địa bàn Hà Tĩnh.
Luôn túc trực 24 trên 24 tại chốt.
Là địa phương có vị trí địa lý đặc thù.
Lượng hàng hóa lưu thông từ Nam ra Bắc di chuyển qua địa bàn Hà Tĩnh luôn ở mật độ cao.
Vì thế, việc tạo điều kiện thuận lợi với các cách làm linh động.
Vừa đảm bảo an toàn chống dịch, vừa rút ngắn thời gian kiểm tra.
Không gây ủn ứ phương tiện giao thông hàng hóa đã khiến tuyến giao thông huyết mạch qua địa bàn tỉnh.
Luôn giữ vững được tốc độ lưu thông, tạo điều kiện tốt cho phát triển kinh tế xã hội của vùng.
Thưa quý vị và các bạn, sau mấy chục năm đứng trên bục giảng của 11 trường đại học trên cả nước.
Cũng như thuyết trình 1.400 cuộc cho hơn 700 trường học, cơ quan đoàn thể.
Giờ đây tiến sĩ Mỹ học Thế Hùng.
Bằng sự nhiệt huyết của mình, ông quyết định đưa vốn kiến thức.
Dành dụm cả cuộc đời để có thể đến gần hơn với nhiều người.
Được biết trong mùa dịch bệnh như thế này, ông đã giảng dạy về kỹ năng sống.
Văn hóa ứng xử giao tiếp, dạy nhạc, dạy vẽ trực tuyến.
Hoàn toàn không chút thù lao mà ông gọi đó là từ thiện trí tuệ.
Hãy cùng tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay gặp gỡ với tiến sĩ Mỹ học Thế Hùng.
Để hiểu rõ hơn về sứ mệnh lan tỏa cái đẹp trong cuộc sống. Từ năm 2000.
Sáu đến nay, tiến sĩ Mỹ học Thế Hùng.
Nguyên giảng viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Quốc tế.
Đã quyết định làm một chương trình mang tên Từ thiện trí tuệ.
Với mục tiêu tặng 1.500 cuộc thuyết trình miễn phí.
Cho tất cả các trường học, cơ quan, đơn vị trong cả nước.
Về kỹ năng giao tiếp, văn hóa ứng xử.
Tôi đã họp báo là từ thiện 1.000 cuộc nói không lấy tiền.
Tôi là nhà giáo.
Tầm tiến sĩ.
Tôi tặng trí tuệ.
Cái đó mới quan trọng.
Tôi trang bị cho các em học sinh về là văn hóa giao tiếp.
Về kỹ năng sống.
Trang bị thầy cô giáo về kỹ năng giảng dạy cho nó hay, cho tốt.
Trang bị cho các doanh nhân là văn hóa doanh nghiệp.
Làm sao chăm sóc khách hàng tốt.
Ứng xử thế nào để khách hàng là bạn ta, để giàu có.
Thì tôi là người khai mở, nó gọi là vốn sống.
Tri thức sống hay gọi là kỹ năng sống cho xã hội.
Và tôi tặng 1.000 cuộc, em tưởng tượng như thế.
Nếu tính ra tiền rất cao.
Và tôi thực hiện xong rồi.
Những quyết định, những suy nghĩ của tiến sĩ Thế Hùng.
Đã khiến cho nhiều người bất ngờ và trân trọng.
Không chỉ bày tỏ tình cảm, sự mến mộ thông qua mạng xã hội.
Nhiều người còn trực tiếp nhắn tin và gọi điện cho ông.
Em cảm thấy tiến sĩ Thế Hùng có rất là nhiều đóng góp cho Việt Nam.
Em cảm thấy rất là khâm phục ông.
Và ông là một tấm gương để đáng học hỏi.
Và cần noi theo.
Tôi cũng được biết là trong mùa dịch này ông mở rất là nhiều lớp dạy online miễn phí.
Tôi cũng rất là cảm động và tôi cũng đang tham gia cái lớp học đấy ạ.
Tôi cũng mong là ông sẽ lan tỏa được nhiều cái tình yêu thương này đến cho tất cả mọi người.
Được biết cả gia đình đều ủng hộ kế hoạch từ thiện của ông.
Kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Những kế hoạch của tiến sĩ Thế Hùng đều phải thay đổi phương thức hoạt động trên nền tảng trực tuyến.
Ông cũng dự định sẽ đăng ký bản quyền dự án từ thiện trí tuệ.
Vì là đầu tiên xuất hiện ở Việt Nam.
Không chỉ có những đóng góp tích cực cho cộng đồng.
Mùa dịch bệnh như thế này, tiến sĩ Mỹ học Thế Hùng.
Luôn tuân thủ chặt chẽ quy định 5K của Bộ Y tế trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và hàng ngày, ông vẫn cặm cụi, đam mê vẽ tranh và dạy vẽ cho mọi đối tượng.
Mà không đòi hỏi một chút thủ lao.
Tôi dồn toàn bộ thời gian và năng lượng vào làm việc sáng tác.
Bây giờ chỉ vẽ thôi.
Ngày tôi vẽ 6-7 tiếng.
Có khi say vẽ từ 8 giờ sáng đến 8 giờ sáng, 8 giờ tối.
Vẽ là có cơn có ngày lại nghỉ.
Tóm lại là làm việc hết mình.
Và tôi bắt cái kỷ luật của tôi là phải làm việc.
Bởi vì tôi còn sức khỏe.
Mai kia tôi không vẽ được nữa.
Thì tôi vẽ, còn tôi năm 75 tuổi.
Năm 85 bắt đầu yếu rồi, lúc đó là ngồi uống cà phê.
Thì tôi có hàng nghìn bức tranh.
Hàng nghìn bức tranh đẹp cỡ lớn ấy.
Trở lên đấy.
Cái đó là gia tài.
Bây giờ còn khỏe trẻ.
Con đang minh mẫn.
Mình học đại học tử tế mỹ thuật ra không vẽ phí vô cùng.
Những lúc rảnh rỗi, tiến sĩ Thế Hùng lại làm thơ, sáng tác nhạc, viết sách.
Ông đã in 22 đầu sách, 6 tập thơ.
Trong đó có nhiều bài được vào những tập thơ danh giá.
Bên cạnh đó, ông cũng đã sáng tác 150 ca khúc.
Có nhiều bài hát nổi tiếng được ca sĩ tên tuổi đưa vào album như Em có về Tam Cốc quê tôi.
Mùa xuân quan họ.
Với tranh, Thế Hùng miệt mài vẽ được hơn 500 bức.
Có nhiều tranh đã được chọn trong tuyển tập mỹ thuật thủ đô Hà Nội thế kỷ 20.
Và nằm trong bộ sưu tập của các đại sứ quán Italia, Hà Lan, Pháp.
Tất cả những thành công đó chính là nguồn năng lượng tiếp thêm sức mạnh cho tiến sĩ Thế Hùng.
Trong hành trình từ thiện trí tuệ của mình mà ông đã dày công xây dựng.